Chiều nay 27 tháng 10, thông tin tại hội nghị giao ban báo chí, đại diện Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội khẳng định trong thời gian ngắn.
Các nguyện vọng cơ bản và chính đáng của người dân tại khu vực chịu ảnh hưởng bởi bãi rác Nam Sơn sẽ được giải quyết.
Ông Phạm Thanh Học, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội cho biết.
Ban Thường vụ Thành ủy đã phân công nhiệm vụ cho một đồng chí Phó Bí thư Thành ủy trực tiếp lên khu bãi rác Nam Sơn, huyện Sóc Sơn để giải quyết.
Và tối 26 tháng 10, khu vực bãi rác đã khai thông, thành phố Hà Nội xác định sẽ nỗ lực quyết tâm sớm giải quyết.
Không né tránh các nguyện vọng chính đáng của người dân tại khu vực chịu ảnh hưởng bởi bãi rác Nam Sơn.
Trước đó tối ngày 23 tháng 10, hàng chục người dân ở các xã Nam Sơn, Hồng Kỳ đã căng lều bạt.
Ngăn cản xe chở rác di chuyển vào hai cổng khu liên hợp xử lý chất thải Sóc Sơn.
Đây là lần thứ hai trong năm 2020, người dân địa phương ngăn cản xe vào khu liên hợp xử lý chất thải Sóc Sơn.